Hội thảo về bảo vệ biểu tượng chữ thập đỏ, biểu tượng của nhân đạo đã diễn ra tại Hà Nội.
Nhằm bàn về ý nghĩa biểu tượng này và khẳng định cần phải được tôn trọng và sử dụng đúng.
Trên thực tế, mặc dù đã có những văn bản pháp lý quốc tế và Việt Nam quy định về biểu tượng.
Và việc sử dụng biểu tượng chữ thập đỏ. Tuy nhiên hiện nay, biểu tượng chữ thập đỏ xuất hiện khá phổ biến.
Ở nhiều lĩnh vực không thuộc hoạt động chữ thập đỏ.
Biểu tượng chữ thập đỏ bị vi phạm dưới nhiều hình thức khác nhau như sử dụng sai, bắt chước, mạo danh.
Dự hội thảo, các đại biểu nhấn mạnh các biểu tượng của phong trào chữ thập đỏ và trăng lưỡi liềm đỏ.
Ngoài ý nghĩa biểu tượng của nhân đạo, còn là biểu tượng của sự bảo vệ.
Đồng thời đề xuất các giải pháp nhằm thay đổi nhận thức, thói quen của cộng đồng tránh sử dụng sai.